Ngày 21 tháng 7, Ủy ban nhân dân phường 5 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã phối hợp với cơ quan chức năng của thành phố.
Tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với Công ty Cổ phần Khoáng sản và Vật liệu Xây dựng Lâm Đồng.
Về hành vi san gạt đất gây cản trở việc sử dụng đất của Ban Quản lý rừng Lâm Viên.
Qua kiểm tra có 430 mét khối đất tại tiểu khu 158A do Ban Quản lý rừng Lâm Viên, thành phố Đà Lạt quản lý.
Tại khu vực đất san gạt, cơ quan chức năng buộc đơn vị vi phạm khôi phục lại tình trạng ban đầu.
Và trồng lại cây vào diện tích đã san gạt.
Trước đó, tại dự án khai thác và chế biến đá xây dựng Lộ Thiên thuộc phường 5 thành phố Đà Lạt.
Do công ty cổ phần khoáng sản và vật liệu xây dựng Lâm Đồng khai thác.
Dù tại khu vực đất quy hoạch lâm nghiệp nhưng đơn vị chủ đầu tư vẫn tiến hành xẻ nối mở đường liên thông.
Tại đây một khoảnh núi cao khoảng 10 mét, dài hơn 20 mét đã được múc đi thành đường, phục vụ khai thác khoáng sản.
Người dân địa phương lo ngại việc săn ủi làm đứt gãy địa hình đồi núi tác động đến môi trường cảnh quan trong khu vực.
Nhất là bãi rác Cam Ly cách đó không xa sẽ bị gió cuốn thổi về khu dân cư.